Vào khoảng 13 h 25 phút ngày 30 tháng 10, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam nhận được thông tin.
Tàu Hồng Anh 69 có trọng tải 4.740 tấn, chở than từ Quảng Ninh đi Cửa Lò, Nghệ An bị nước vào khoang hầm chở hàng.
Đang chìm tại vị trí cách Cửa Lò khoảng 2 hải lý, trên tàu có 12 thuyền viên.
Ngay sau khi nhận được thông tin, đơn vị đã điều động tàu cứu nạn hàng hải SRA 273 khẩn trương đi cứu nạn.
Đồng thời yêu cầu các phương tiện đang hoạt động quanh khu vực tàu Hồng Anh 69 bị nạn tham gia hoạt động cứu nạn thuyền viên tàu Hồng Anh 69.
Hiện cả 12 thuyền viên trên tàu đã được cứu sống và đưa vào bờ an toàn. Nguyên nhân chìm tàu đang được điều tra làm rõ.